Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Ban chỉ đạo 389 các bộ ngành địa phương tăng cường đẩy mạnh công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các vụ việc, vụ án buôn lậu, gian lận thương mại, nhất là tình trạng buôn lậu thuốc lá.
Theo phản ánh của Hiệp hội Thuốc lá Việt Nam, giai đoạn 2013-2018, ngành thuốc lá chịu nhiều thách thức từ thuốc lá nhập lậu và bình quân tiêu thụ thuốc lá nhập lậu lên đến trên 700 triệu bao mỗi năm, có năm chiếm tới 25% thị trường.
Về việc này, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Tài nguyên, giao Bộ Tài chính là cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia chủ trì, phối hợp với Bộ Công Thương và các bộ ngành liên quan kiểm tra thông tin nêu trên, đồng thời chỉ đạo Ban Chỉ đạo 389 các bộ ngành địa phương tăng cường đẩy mạnh công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các vụ việc, vụ án buôn bán, buôn lậu, gian lận thương mại, nhất là tình trạng buôn lậu thuốc lá thời gian qua, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong tháng 8 năm 2019.

Ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Tấn Lương, 37 tuổi, trú tại phường Thống Nhất để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Ông Nguyễn Tấn Lương là chủ doanh nghiệp ngành nghề xây dựng nằm trên đường Võ Thị Sáu, phường Thống Nhất và cũng là đại biểu Hội đồng Nhân dân phường Thống Nhất, nhưng hiện đang bị tạm đình chỉ.

Công an thành phố Biên Hòa, Công an tỉnh Đồng Nai đã huy động rất đông lực lượng ra hiện trường và phải mất gần 2 giờ mới xử lý xong.
Liên quan đến vụ việc này, Công an tỉnh Đồng Nai đã tạm đình chỉ công tác 30 ngày đối với hai cán bộ có liên quan để xác minh làm rõ nội dung vi phạm, đề xuất xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật và của ngành công an.

Từ chính những vướng mắc trong các quy định đang gây khó khăn nhiều cho các cơ quan trong việc xử lý.
Do đó, cơ quan chức năng hai nước cần có phối hợp đồng bộ để nghiên cứu tháo gỡ những bất cập còn tồn tại, đặc biệt là việc kiểm soát chặt chẽ các phương tiện ngay từ khu vực cửa khẩu. Đã đến thời lượng của.

Tiền điện tử.